Tòa nhân dân tp Hà Nội đã ra quyết định mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng.
Xảy ra tại Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VIM, vào ngày 18 tháng 5 tới.
Đến thời điểm này đã có 33 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Bị can Trần Ngọc Hà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, cựu tổng giám đốc Vim cùng 15 bị can khác bị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Riêng bị can Nguyễn Văn Khôi, cựu trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2011 đến năm 2013, các bị cáo đã ký chứng thư bảo lãnh sai quy định, cho vay không đúng quy định nguồn vốn của nhà nước.
Gây thiệt hại cho nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án bị can Trần Ngọc Hà, tổng giám đốc Vim, giữ vai trò chính.